Sau thời gian đấu tranh, Công an huyện Gia Lâm của thành phố Hà Nội phối hợp cùng Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao, Bộ Công an đã triệt phá thành công đường dây buôn bán vũ khí thô sơ và công cụ hỗ trợ với thủ đoạn hoạt động rất tinh vi.
Đây là đường dây có quy mô lớn, hoạt động liên tỉnh, tính chất phức tạp, cung cấp số lượng lớn vũ khí thô sơ, công cụ hỗ trợ cho nhiều tỉnh thành phố trên cả nước.
Cầm đầu đường dây là đối tượng Nguyễn Đăng Ninh, 35 tuổi, trú tại phường Hà Lầm, thành phố Hạ Long của tỉnh Quảng Ninh.
Không công ăn việc làm, Ninh cùng vợ là Vũ Kim Hoa thuê chung cư trên địa bàn huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội mở kênh YouTube Đao Kiếm Phong Thủy, thường xuyên đăng tải video, clip trực tuyến, quảng cáo các loại vũ khí thô sơ, công cụ hỗ trợ.
Người mua xem sản phẩm trên trang YouTube, Facebook của Ninh, sau đó liên hệ qua số điện thoại được cung cấp trên mạng để đặt cọc mua hàng.
Hàng sẽ được chuyển đến người mua qua dịch vụ chuyển phát của các công ty vận chuyển dưới tên gọi là các dụng cụ thể dục thể thao.
Bước đầu các đối tượng khai nhận.
Số vũ khí thô sơ công cụ hỗ trợ trên được mua từ cửa khẩu Móng Cái của tỉnh Quảng Ninh và cửa khẩu Tân Thanh, tỉnh Lạng Sơn rồi vận chuyển tập kết về căn hộ ở xã Đa Tốn, huyện Gia Lâm để tiêu thụ.
Lực lượng công an tiến hành khám xét hai phòng ở tại trung cư do vợ chồng Ninh thuê, thu giữ 2.946 vũ khí thô sơ, công cụ hỗ trợ.
Trong đó có 465 kiếm, 680 bình xịt hơi cay, 211 dùi cui điện, 653 dao các loại.
Hiện công an huyện Gia Lâm đang tạm giữ hình sự hai đối tượng Vũ Kim Hoa và Nguyễn Đăng Ninh để điều tra về hành vi mua bán vũ khí thô sơ và công cụ hỗ trợ.
Một nhóm thanh niên tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy trong khách sạn đã bị phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an tỉnh An Giang phát hiện và bắt quả tang.
Ngày 18 tháng 1, kiểm tra hành chính tại khách sạn Bình Dân 2 trên đường Lý Thái Tổ, phường Mỹ Long, thành phố Long Xuyên, lực lượng chức năng bắt quả tang 7 thanh niên đang say sưa bay lắc sử dụng trái phép chất ma túy tại phòng 601 của khách sạn. Tại hiện trường, lực

Nguyễn Văn Tịnh cùng chú tại xã Nhơn Hải, thành phố Quy Nhơn của tỉnh Bình Định đã thực hiện 8 vụ cướp và cướp giật tài sản trên địa bàn với tổng giá trị tài sản chiếm đoạt là hơn 100 triệu đồng.
Trước đó do cần tiền để tiêu xài và trả nợ nên hai đối tượng đã rủ nhau đi cướp tài sản. Thủ đoạn của hai đối tượng là điều khiển xe máy có gắn biển số giả đi dạo trên các tuyến đường vắng người.
Khi phát hiện người dân đi đường có mang theo những tài sản có giá trị thì điều khiển xe máy bám theo, sau đó áp sát và dùng dao khống chế bị hại để cướp tài sản.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Quy Nhơn của tỉnh Bình Định ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam hai đối tượng để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Còn với thủ đoạn dụ dỗ lừa nạn nhân qua Campuchia làm việc nhẹ lương cao, năm đối.
Tượng vừa bị công an tỉnh Đồng Nai ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam để điều tra về hành vi tổ chức môi giới đưa người xuất cảnh trái phép.
Đường dây tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép để hoạt động mại dâm nói trên do đối tượng Phan Thị Kim Huệ quê tỉnh Phú Yên cầm đầu.
Trong thời gian từ đầu tháng 1 năm 2021 đến tháng 6 năm 2021, với thủ đoạn dụ dỗ lừa nạn nhân qua Campuchia làm việc nhẹ lương cao từ 80 triệu đồng đến 100 triệu đồng một tháng.
Các đối tượng này đã đưa gần chục nạn nhân là phụ nữ Việt Nam có độ tuổi từ 18 đến 25 qua Campuchia, ép phục vụ khách tại các động mại dâm, quán karaoke, massage trá hình.
Thưa quý vị, tính đến tháng 12 năm 2021, trên địa bàn tỉnh Điện Biên còn 118 đối tượng truy nã, trong đó thì có 88 đối tượng truy nã về ma túy.
Trước thực tế đó thì lực lượng công an đã triển khai quyết liệt nhiều biện pháp nhằm tăng cường phòng ngừa, điều tra.
Và xử lý tội phạm ma túy, đặc biệt là trên các tuyến địa bàn trọng điểm vùng biên giới.
Vừa qua, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Điện Biên chủ trì phối hợp với Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an và Công an các tỉnh Luông Pha Băng. Đi đi.
Luông Nậm Thà, Phong Sa Lì, nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào tiến hành xác minh, bắt giữ thành công và di lý ba đối tượng phạm tội về Việt Nam.
Đây đều là những đối tượng có lệnh truy nã đặc biệt nguy hiểm liên quan đến ma túy và đã có ít nhất 12 năm lẩn trốn tại nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Qua công tác nắm tình hình, phát hiện đối tượng trên không có mặt tại bản mà hiện đang cùng chồng ở trên lán nương cách bản 4 giờ đi bộ.
Với sự quyết tâm để truy bắt bằng được đối tượng, tổ công tác đã di chuyển bí mật tiếp cận, bắt giữ thành công đối tượng và di lý bàn giao về Việt Nam.
Có thể thấy sự phối hợp giữa lực lượng công an hai nước rất chặt chẽ.
Thời gian tới, chúng tôi mong rằng mối quan hệ phối hợp giữa hai lực lượng công an tỉnh Phong Sa Lì và công an tỉnh Điện Biên.
Ngày càng chặt chẽ và hiệu quả hơn nữa trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Đặc điểm chung của các đối tượng khi trốn tại nước ngoài là chúng hoàn toàn không liên lạc với người thân ở Việt Nam.
Nhiều lần thay đổi tên, tuổi, địa chỉ, lập gia đình với người nước sở tại, chọn những nơi xa xôi, hẻo lánh.
Tìm cách hợp pháp hóa giấy tờ tùy thân để che giấu tung tích.
Khi lực lượng chức năng phát hiện, các đối tượng thường ra sức chống trả quyết liệt và tìm mọi cách để thoát thân. Nên là chúng tôi đã là tổ chức trinh sát và nắm.
Trong vòng chưa đầy 2 tuần, Công an tỉnh Điện Biên đã bắt giữ thành công 3 đối tượng có lệnh truy nã đặc biệt nguy hiểm.
Về ma túy đã và đang trốn ở nước ngoài.
Tinh thần mưu trí dũng cảm, hiệp đồng chiến đấu chặt chẽ của lực lượng công an hai nước Việt Nam Lào.
Đã buộc các đối tượng phạm tội phải chịu sự trừng phạt theo quy định của pháp luật.
Trả lại sự công bằng vì cuộc sống bình yên, hạnh phúc của nhân dân.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Nghệ An vừa bắt giữ một đối tượng vận chuyển 30 viên ma túy tổng hợp trên đường đi tiêu thụ.
Vào khoảng 21 giờ tối ngày 16 tháng 1 tại bản Siềng, xã Môn Sơn, huyện Con Cuông.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Nghệ An và công an huyện Con Cuông.
Đồng chủ trì phối hợp các lực lượng phá thành công chuyên án, bắt giữ đối tượng Lê Văn Bốn.
Chú tại xã Môn Sơn, huyện Con Cuông về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ 30 viên ma túy tổng hợp.
Qua điều tra xác định, Bốn là một mắt xích quan trọng trong đường dây vận chuyển trái phép.
Chất ma túy từ Lào về Nghệ An rồi đưa đi các tỉnh phía Bắc tiêu thụ.
Tại Đắk Lắk, Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa khởi tố một đối tượng vi phạm giao thông.
Và có hành vi chống lại lực lượng công an khi đang làm nhiệm vụ.
Đó là Phạm Văn Thưởng, chú tại huyện Đắc Minh, tỉnh Đắk Nông.
Trong quá trình tổ công tác thuộc đội cảnh sát giao thông công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Đang làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát tại đường Trần Quý Cáp, phường Tân Lập, thành phố Buôn Ma Thuột.
Thì phát hiện xe ô tô tải do Thưởng điều khiển đi vào trong đường cấm trong giờ cao điểm.
Nên đã ra tiến hành kiểm tra.
Tuy nhiên khi lực lượng công an tiến hành lập biên bản xử lý thì Thưởng đã có hành vi chống đối.
Như đứng chặn trước đầu xe ô tô cảnh sát giao thông, gây mất trật tự, xúc phạm lực lượng đang làm nhiệm vụ.
Lực lượng công an cưỡng chế đưa Thưởng về trụ sở làm việc thì đối tượng giằng co, cắn vào tay một đồng chí công an. Đối với những phương tiện.
Với hành vi tham mô tài sản, công an huyện Ea Leo, tỉnh Đắk Lắc vừa khởi tố Nguyễn Xuân Thanh.
Nguyên là thôn trưởng thôn 3 xã Ea Nam, huyện Ea Leo.
Quá trình điều tra làm rõ trong thời gian làm thôn trưởng thôn 3 năm hai nghìn.
Nguyễn Xuân Thanh được ubnd xã giao nhiệm vụ thu các khoản.
Gồm quỹ phòng chống thiên tai, quỹ đền ơn đáp nghĩa, quỹ hội chữ thập đỏ.
Quỹ khuyến học, quỹ chăm sóc người cao tuổi, quỹ vì người nghèo của xã.
Và quỹ xây dựng cổng đường đầu nối của thôn ba.
Tổng số tiền mỗi hộ gia đình đóng vào ngân sách nhà nước và quỹ hoạt động của xã, của thôn.
Trong năm 2020 là 512 đồng.
Tuy nhiên sau khi thu xong, Nguyễn Xuân Thanh đã tham ô 40 triệu đồng để tiêu xài cá nhân.
Từng là nạn nhân bị lừa bán nhưng sau khi trở về quê nhà, Thảo Thị Mua đã cùng mua mí tỷ.
Đi lừa người khác để bán sang Trung Quốc lấy 5 vạn nhân dân tệ.
Công an tỉnh Hà Giang đã tiếp nhận hồ sơ vụ án mua bán người dưới 16 tuổi.
Do đồn biên phòng Bạch Đích, huyện Yên Minh bàn giao để điều tra theo thẩm quyền.
Đối tượng chính trong vụ án là Mua Mí Tủa sinh năm 2003, trú tại tỉnh Hà Giang.
Vào tháng 1 năm 2019, Mua Mí Tủa đã cấu kết với đối tượng Thào Thị Mua sinh năm 2005.
Là người trú cùng thôn với nạn nhân, cùng nhau lừa đưa một nạn nhân nữ qua biên giới sang Trung Quốc.
Để bán cho một người đàn ông với số tiền 5 vạn nhân dân tệ mang về chia nhau.
Sau đó nạn nhân đã được lực lượng chức năng hai bên giải cứu.
Trước đó vào năm 2017, chính Thảo Thị Mua cũng đã từng bị đối tượng mua mí tủa lừa bán sang Trung Quốc.
Với giá 10 vạn nhân dân tệ, sau đó mua được người nhà tìm về nhưng không tố giác tội phạm.
Mà tự thỏa thuận đòi tủa trả cho mua số tiền ba trăm sáu.

Sau đó Mua và Tủa đã cùng nhau gây ra vụ án trên.
Thưa quý vị, thời gian qua tội phạm đánh bạc có diễn biến phức tạp với thủ đoạn ngày càng tinh vi, khó phát hiện.
Thời điểm càng về cận Tết Nguyên đán 2022, dự báo tệ nạn đánh bạc có chiều hướng gia tăng.
Công an tp Biên Hòa tỉnh Đồng Nai vẫn đang triển khai các biện pháp nhằm ngăn chặn loại tội phạm này.
Mới đây nhất, tại một bãi đất trống ở khu phố 3, phường Bửu Hòa.
Đội cảnh sát hình sự công an thành phố Biên Hòa.
Phối hợp với công an phường Bửu Hòa đã phát hiện 16 đối tượng đang chuẩn bị đánh bạc.
Ăn tiền dưới hình thức đá gà, thu giữ hai con gà đá và 85 triệu đồng tiền mặt.
Qua điều tra tại cơ quan công an, xác định 7 đối tượng tham gia trực tiếp đánh bạc.
Ăn thua từ 500 ngàn đến 2 triệu đồng.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Vô có đánh bạc, đá gà, hình thức đá gà mà chưa có chơi thì trinh sát ập tới bắt chúng tôi.
Trong lúc tôi đi ăn cơm thì có bạn rủ đi đá gà. Trong lúc đi đá gà tôi có tham gia đá 1 triệu. Rồi vừa tham gia thì công an ập tới bắt.

rồi vừa tham gia thì công an gặp tới bắt

Thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Đã triệt phá 20 vụ, bắt giữ 125 đối tượng phạm tội.
Và vi phạm pháp luật liên quan đến cờ bạc.
Thu giữ một ô tô, 74 xe máy các loại.
Điện thoại di động, 10 máy game trò chơi điện tử.
Và trên 2,6 tỷ đồng tiền mặt cùng nhiều tăng vật có liên quan khác.
Có thể thấy, bên cạnh tội phạm đánh bạc truyền thống.
Lợi dụng các địa bàn xa trung tâm, khu vực hẻo lánh.
Địa bàn giáp danh tổ chức đánh bạc và cho người cảnh giới.
Thì hiện nay các đối tượng đánh bạc sử dụng mạng internet.
Mạng viễn thông gồm các hình thức lô đề, cá độ bóng đá để đánh bạc. Thứ nhất là đẩy mạnh công tác tuyên truyền, đẩy mạnh công tác tuyên truyền để biết về cái tác hại của cờ bạc. Cái thứ hai là phối hợp với các công an phường xã tăng cường tuần tra và kết hợp với cái mặt là tuyên truyền. Cái thứ ba là đẩy mạnh cái công tác nghiệp vụ cơ bản.
Cái thứ tư là phối hợp chặt chẽ với viện kiểm sát, tòa án là nhanh chóng đưa các vụ án liên quan đến cờ bạc để ra xử lý.
Làm tạo được cái tính răn đe.
Tổ chức đấu tranh quyết liệt với tội phạm này.
Kiên quyết là không cho các tụ điểm tệ nạn xảy ra và diễn ra trên địa bàn.
Qua đây thì đề nghị người dân.
Và khi mà phát hiện đến các tụ điểm cờ bạc và các đối tượng mà tổ chức hoạt động.
Thì cung cấp cho cơ quan an để phối hợp xử lý.
Công an thành phố Biên Hòa đã và đang cùng với lực lượng công an toàn tỉnh Đồng Nai đấu tranh.
Đánh mạnh vào các điểm, tụ điểm tệ nạn xã hội trên địa bàn.
Qua đó đảm bảo tốt tình hình an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Góp phần đảm bảo tuyệt đối an toàn cho các hoạt động chính trị.
Kinh tế, văn hóa xã hội của địa phương.
Đảm bảo sự bình yên để người dân vui xuân đón Tết.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu Công an tỉnh Lạng Sơn.
Phối hợp với các lực lượng chức năng huyện Tràng Định.
Vừa phát hiện và điều tra vụ hủy hoại 6.346,5 m hai rừng tự nhiên xảy ra.
Tại thôn Bản Nhàn, xã Hùng Việt, huyện Tràng Định.
Theo kết quả điều tra bước đầu vào tháng 6 năm 2021.
Hoàng Trí Thiện sinh năm 1964, trú tại phường Chi Lăng, thành phố Lạng Sơn.
Là giám đốc công ty cổ phần đầu tư và phát triển nông nghiệp Hòa Bình.
Thực hiện ký hợp đồng thuê đất rừng sản xuất với mười hộ dân tại xã Hùng Việt, huyện Tràng Định.
Với tổng diện tích 12,2 hectare với mục đích.
Để trồng cây cát sâm.
Quá trình sử dụng đất, công ty cổ phần đầu tư và phát triển nông nghiệp Hòa Bình.
Đã tự ý thuê công nhân máy xúc thực hiện việc đào săn ủi đất, phá cây.
Khoan hố đào hầm khi chưa được cơ quan nhà nước có thẩm quyền cấp phép.
Cũng liên quan đến hành vi cố ý gây thương tích, Công an thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên.
Vừa tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thi hành lệnh bắt bị can.
Để tạm giam đối với Trương Nhật Trường, sinh năm 1995, trú tại phường 7, thành phố Tuy Hòa.
Kết quả điều tra cho thấy vào tối ngày 25 tháng 6 năm 2021, do có mâu thuẫn từ trước.
Nên Trường cùng với đồng bọn đã tìm anh Phạm Tấn Dũng, trú tại phường 9 thành phố Tuy Hòa để trả thù.
Phát hiện anh Dũng đang ngồi ăn cơm cùng gia đình, Trường và đồng bọn đã dùng xẻng, ghế nhựa.
Đánh liên tục vào người của anh Dũng, gây thương tích 16% cho anh Dũng và một số người đứng gần đó.
Được biết vào đầu năm 2020, Trương Nhật Trường cũng đã bị công an tp Tuy Hòa xử phạt hành chính 5,5 triệu đồng.
Về hành vi đánh nhau và sử dụng công cụ hỗ trợ không có giấy phép.
Trong giai đoạn dịch bệnh COVID-19 như hiện nay thì tuân thủ quy định phòng chống dịch là góp phần chung tay.
Đẩy lùi dịch bệnh. Tuy nhiên, lại có những cá nhân chỉ vì lợi ích riêng mà đi ngược lại lợi ích chung.
Thậm chí là chống đối lực lượng làm nhiệm vụ gây bức xúc cho người dân.
Những hành động như thế rất đáng bị lên án và xử lý nghiêm.
Nhận của nhóm phóng viên tại địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố bắt tạm giam hai đối tượng.
Đối với Lê Hoàng Tân, 32 tuổi và Nguyễn Văn Nhớ, 34 tuổi, cùng chú tỉnh Đồng Nai để điều tra về hành vi.
Chống người thi hành công vụ. Trước đó, Tân và Nhớ cùng một số thanh niên tổ chức ăn nhậu gây mất an ninh trật tự.
Khi lực lượng công an đến nhắc nhở thì lớn tiếng thách thức, Nhớ chạy vào bếp lấy dao chém vào tay.
Trung úy Phạm Xuân Quyết gây thương tích nhẹ, còn Tân giật lấy cây ba chắc trên tay anh Cái Thiện Vĩ.
Rồi đập trúng bụng anh Vĩ thì bị lực lượng làm nhiệm vụ khống chế bắt giữ.
Tôi, Lê Hoàng Tân với Nguyễn Văn Nhớ với Lê Hoàng Nghĩa có nhậu, lúc 2 giờ có nhậu.
Mấy anh lực lượng công an vô kiểm tra, tôi có ôm cán bộ, có đập cán bộ cái.
Rồi mấy anh cán bộ bắt.
Em thấy.
Em sai.
Mới đây, Tòa án Nhân dân huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai vừa tuyên phạt bị cáo Trần Việt Cường.
Mười tháng tù giam về tội chống người thi hành công vụ.
Theo cáo trạng, Cường biết tin vợ chồng người hàng xóm có kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Nên đã điều khiển xe máy trong tình trạng đã say xỉn đi xét nghiệm.
Khi đến chốt kiểm soát phòng chống dịch bệnh COVID-19 số 2 thuộc ấp Bình Tân, xã Xuân Phú.
Thấy Cường trong tình trạng say xỉn.
Lê Đăng Tươi, thanh niên tình nguyện, khuyên Cường nên đi về, ngày mai hãy đi xét nghiệm.
Nghe vậy, Cường bực tức, liên tục có lời lẽ to tiếng, chửi bới và chạy đến để đánh anh Tươi.
Nhưng được mọi người cản lại.
Sau đó khi anh Tươi đến mở hàng rào chắn cho phương tiện đi qua.
Thì Cường liền chạy đến đấm trúng vào mắt anh Tươi.
Ngay lập tức các thanh niên trực tại chốt chạy đến ôm cản Cường.
Nhưng Cường vẫn tiếp tục lớn tiếng chửi, đe dọa anh Tươi rồi điều khiển xe mô tô chạy về nhà.
Vào cuộc điều tra, cơ quan công an bắt Cường về tội chống người thi hành công vụ.

Lực lượng công an phối hợp để phòng chống dịch. Thứ ba là những trường hợp chống người thi hành công vụ thì chúng tôi sẽ kiên quyết xử lý theo quy định của pháp luật.
Có thể nói, hành vi côn đồ, thiếu ý thức pháp luật của các đối tượng chống người thi hành công vụ.
Cần phải xử lý nghiêm.
Có như vậy mới răn đe, giáo dục, phòng ngừa tội phạm.
Cũng như góp phần nâng cao.
Ý thức chấp hành pháp luật của người dân.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn vừa tổ chức đấu tranh triệt phá đường dây đưa và nhận hối lộ.
Trong việc sắp xếp xe xuất khẩu hàng hóa tại khu vực cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị.
Thu lợi bất chính hơn nửa tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh tạm giam đối với ba đối tượng là Đinh Văn Thìn, Nông Tuấn Anh, Lâm Văn Hưởng.
Là cán bộ đội quản lý trật tự đô thị huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn về hành vi đưa và nhận hối lộ.
Nhằm điều tiết, sắp xếp phương tiện được xuất khẩu vượt tuyến không theo thứ tự quy định.
Lợi dụng tình trạng hàng nghìn xe hàng hóa xuất khẩu ùn ứ chờ tới lượt thông quan.
Tại bãi trung chuyển cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị, các đối tượng thông đồng đưa những xe mới đến.
Thay vào vị trí xe cũ là những xe đã được cấp phiếu xếp xe xuất khẩu nhưng phải quay đầu.
Để đổi container với giá từ 100 đến 300 triệu đồng một xe.
Cơ quan công an đã làm rõ các đối tượng thu lợi bất chính trên 500 triệu đồng.
Còn tại Bạc Liêu, Công an thành phố Bạc Liêu vừa ra lệnh tạm giam đối tượng Nguyễn Duy Tân.
Sinh năm 1991, trú tại xã Hàm Hiệp, huyện Hàm Thuận Bắc, tỉnh Bình Thuận để điều tra.
Làm rõ về hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, do có mối quan hệ làm ăn từ trước nên vào tháng 2 năm 2020.
Nguyễn Duy Tân mở công ty xây dựng tại phường 7 thành phố Bạc Liêu và thuê xe của một người đàn ông.
Ở tỉnh Đồng Tháp để thi công công trình.
Từ tháng 7 đến cuối tháng 8 năm 2020, Tân đã thuê của người này 4 chiếc xe xúc.
Sau đó Tân đem xe các xe xúc này thế chấp cho một người dân khác trên địa bàn tỉnh Bạc Liêu.
Với tổng giá trị là 350 triệu đồng.
Đến hạn trả tiền thuê xe, chủ xe nhiều lần liên hệ nhưng Tân hứa hẹn và không trả tiền thuê.
Sau đó chủ xe đã làm đơn trình báo lên cơ quan công an.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh cho biết là đơn vị vừa khởi tố bắt tạm giam.
Đối tượng làm, tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền thông tin tài liệu vật phẩm.
Nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Vào ngày 6 tháng 1, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can, thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Đức Hùng.
Trú tại phường Kỳ Phương, thị xã Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh về tội làm tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền thông tin tài liệu vật phẩm.
Nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Theo kết quả điều tra từ năm 2016 cho đến năm 2021, bị can Nguyễn Đức Hùng đã biên soạn đăng tải.
Chia sẻ trên các trang mạng xã hội Facebook nhiều bài viết, hình ảnh, video clip có nội dung tuyên truyền.
Xuyên tạc, phỉ báng chính quyền nhân dân, xúc phạm lãnh tụ Hồ Chí Minh, xúc phạm lãnh đạo Đảng, nhà nước.
Phao tin bịa đặt gây hoang mang trong nhân dân.
Hành vi của Nguyễn Đức Hùng đã gây ảnh hưởng trực tiếp đến việc thực hiện các chủ trương chính sách của Đảng và pháp luật của nhà nước.
Sự vững mạnh của chính quyền nhân dân, chia rẽ khối đại đoàn kết dân tộc.
Nguyễn Đức Hùng đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình và hiện nay cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh.
Đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án, xử lý nghiêm minh đối với Nguyễn Đức Hùng và các đối tượng có liên quan theo quy định của pháp luật.
Trong những ngày cuối năm như thế này thì nhu cầu mua sắm của người dân tại các khu chợ càng tăng cao.
Sự đông đúc vội vã khiến cho nhiều người chủ quan hoặc là mất cảnh giác trong việc bảo vệ tài sản.
Vô tình tạo ra kẽ hở để kẻ gian trộm cắp hay là móc túi.
Bên cạnh sự tuần tra kiểm soát của lực lượng chức năng thì mỗi người dân hãy tự đề cao.
Cảnh giác và áp dụng các biện pháp phòng ngừa trộm cắp để bảo vệ tài sản và sự an toàn của chính mình.
Mới đây, đầu năm 2022, phát hiện hai đối tượng Nguyễn Thị Nhung và Nguyễn Quang Tuấn đều 47 tuổi.
Trú tại xã Bình Mỹ, huyện Bình Sơn có dấu hiệu nghi vấn xuất hiện tại khu vực chợ Thạch Trụ, xã Đức Lân, huyện Mộ Đức.
Anh Nguyễn Bình Phi, bảo vệ chợ Đức Lân đã bí mật bám sát theo dõi hoạt động của đối tượng.
Phát hiện đối tượng đang ra tay móc trộm chiếc điện thoại trong túi áo của một người đi chợ, anh Phi lập tức lao tới bắt quả tang. Ban quản lý chợ cũng theo dõi nhiều lần, rồi cũng như sự chỉ đạo của công an xã Đắk Lăng là cũng tập huấn nhiều lần để theo dõi các đối tượng, mấy đối tượng vô chợ.
Trước đó, lợi dụng thời điểm cuối năm, hai vợ chồng Nguyễn Thị Nhung và Nguyễn Quang Tuấn đến chợ Đức Lân thực hiện hành vi móc túi trộm tài sản của người đi chợ.
Trước tình hình tội phạm trộm cắp móc túi tại khu xung quanh chợ Quảng Ngãi, công an các xã phường đã phối hợp chặt chẽ với ban quản lý chợ Quảng Ngãi.
Tăng cường công tác tuần tra kiểm soát, áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Nhằm phòng ngừa đấu tranh ngăn chặn loại tội phạm này, đặc biệt là vào các khung giờ cao điểm đối tượng hay hoạt động. Thấy người từ có tài sản đó thì để sơ hở thì để dạy xuống và thực hiện hành vi là trộm cắp tài sản của người không để tới để không để cô cảnh giác tài sản.
Chỉ cần chút lơ là sơ hở thì tài sản của người dân có thể trở thành con mồi của tội phạm.
Thủ đoạn móc túi.
Của các đối tượng khá nhanh và tinh vi nên việc nâng cao ý thức tự bảo vệ tài sản của mỗi người dân là hết sức cần thiết.